Công an thành phố Hải Phòng cho biết các đơn vị liên quan của công an thành phố đã vào cuộc nhanh chóng xác định được nhóm người đi xe phân khối lớn với tốc độ cao gần 300 km một giờ và bốc đầu ở thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Theo đó, lực lượng chức năng xác định được người lái xe máy tốc độ cao quay clip tự đăng tải thông tin sự việc lên mạng xã hội là thanh niên sinh năm 1994, trú tại xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, thanh niên này thừa nhận chính là người lái xe phân khối lớn với tốc độ 299 km một giờ tại khu vực đường ven biển Cát Bà về đường Tân Vũ, Lạch Huyện.
Qua thông tin khai thác từ đối tượng, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng đã xác định được danh tính những người khác trong nhóm có hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông như trong video thanh niên đăng tải.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.